Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long thông tin từ ngày 29 tháng 1 đến hết ngày 28 tháng 2.
Sẽ tổ chức chiến dịch tiêm chủng vaccine thần tốc mùa xuân hai nghìn hai mươi bốn.
Cho toàn bộ trẻ em và người lớn có chỉ định và đến thời gian tiêm.
Theo kế hoạch tổ chức chiến dịch tiêm chủng mùa xuân của Bộ Y tế.
Chiến dịch được triển khai trên quy mô toàn quốc tại tất cả các xã, phường, thị trấn.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố chỉ đạo Sở Y tế.
Tổ chức triển khai chiến dịch tiêm chủng mùa xuân trên địa bàn.
Đảm bảo hiệu quả và an toàn, tuyệt đối không để lãng phí.
Triển khai chiến dịch đảm bảo tiêm chủng theo đúng số lượng vaccine phòng covid mười chín đã được cấp.
Không được để lãng phí vaccine, đồng thời chỉ đạo các đơn vị quân đội, công an, y tế.
Giao thông vận tải phối hợp trong việc triển khai chiến dịch tiêm chủng.